Sau khi báo Nhân dân VOV có loạt bài viết về tình trạng chặt phá rừng phòng hộ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu ba địa phương Đắk Lắk, Quảng Trị, Quảng Bình kiểm tra.
Làm rõ những vấn đề báo chí phản ánh.
Theo đó, trước những thông tin về tình trạng chặt phá rừng phòng hộ trong loạt bài.
Vào điểm nóng phá rừng Ea Súp, ngang nhiên chặt phá rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông, Quảng Trị.
Của báo Nhân dân điện tử và bài báo động khai thác gỗ hương trái phép của báo VOV điện tử.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu ba địa phương cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình khẩn trương tiến hành kiểm tra.
Làm rõ những vấn đề mà các báo đã đưa, đồng thời xử lý nghiêm những hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.